Thưa quý vị, đề xuất giảm biểu thuế với thuế thu nhập cá nhân đang nhận được sự quan tâm của xã hội.
Dự kiến giảm số bậc thuế từ 7 xuống 5.
Và theo Bộ Tư pháp, cơ quan đề xuất cho biết việc cắt giảm số bậc từ 7 bậc xuống 5 bậc.
Là phù hợp với xu thế thế giới để cải thiện quản lý và tuân thủ thuế.
Vâng, và việc ở Việt Nam nghiên cứu để cắt giảm số bậc từ 7 bậc xuống còn 5 bậc là hoàn toàn có cơ sở.
Đồng thời, việc sửa đổi giảm số bậc này sẽ khiến cho thuế thu nhập cá nhân bớt rối rắm và thuận lợi cho công tác kê khai nộp thuế.
Thu nhập tính thuế hàng tháng được tính theo 7 bậc.
Cụ thể, thuế suất thu nhập trên 5 triệu đồng là 5%, trên 5 triệu đến 10 triệu đồng là 10%.
Trên 10 triệu đến 18 triệu đồng là 15%, trên 18 triệu đến 32 triệu đồng là 20.
Trên 32 triệu đến 52 triệu đồng là 20.
Trên 52 triệu đến 80 triệu đồng là 30% và trên 80 triệu đồng là 35%.
Kéo xuống còn 5 bậc là theo tôi là hợp lý.
Ba bậc đầu tiên 0 đồng đến 18, theo tôi nghĩ là đến 20, có một bậc thôi.
Rồi nhân vật kia bắt đầu giãn giãn giãn ra.
Những cái bậc cao càng gần thì càng tốt, tại vì như thế thì những người đóng thuế họ thu nhập cao thì họ đóng thuế.
Cái biểu thuế vừa rồi là chỉ cái điều tiết của những người thu nhập thấp chứ không phải là cao nữa, lại bị điều tiết nhiều.
Chúng ta xem xét giảm xuống còn 5 bậc cũng như là thay đổi giữa khoảng cách giữa các bậc là cái việc chúng ta nên làm để cân bằng.
Bởi vì hiện nay dưới sự tác động của chính sách thuế thì chúng ta có thể thấy được rằng là hiện nay đối với cái mức lũy tiến của việc áp dụng cái chính sách thuế thu nhập cá nhân hiện nay là đa số là đánh vào cái mức người làm công, người có mức thu nhập tương đối vừa và thấp.
Đối với những người mà chúng ta có thu nhập cao là chúng ta hầu như là.
Là chúng ta ít bị tác động.
Vâng, Tổng cục Thuế công bố thuế thu nhập cá nhân năm 2022, cả nước đạt 166.733 tỷ đồng, tăng 27% so với cùng kỳ năm 2021 và đạt 138% dự toán, tức vượt thu tới 48.658 tỷ đồng.
Và trong 10 năm qua, số thu thuế thu nhập cá nhân đã tăng gấp 3,6 lần.
Có thể thấy là nguồn thu thuế thu nhập cá nhân luôn cao và vượt dự toán.
Trong khi đó thì đời sống của người nộp thuế thu nhập cá nhân, đặc biệt là lao động làm công ăn lương còn gặp rất nhiều khó khăn.
Vì vậy, đề xuất giảm bậc này được cho là phù hợp với tình hình đời sống cũng như là giảm gánh nặng đối với người làm công ăn lương.
Vậy thì cần có chính sách về thuế phù hợp như thế nào?
Chuyên gia nghiên cứu về thuế bà Nguyễn Thị Cúc sẽ có những phân tích cụ thể trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Nhiều ý kiến cho rằng quy định biểu thuế lũy tiến với 7 bậc và khoảng cách giữa các bậc thuế quá dày, cộng với thuế suất cao, tạo gánh nặng không nhỏ đối với người nộp thuế.
Vậy quan điểm của bà ra sao trước đề xuất sửa đổi giảm bậc chịu thuế xuống còn 5 bậc ạ?
Giảm bậc thuế cũng là hợp lý để đỡ phải phức tạp hơn.
Nhưng giảm bậc như thế nào?
Thì chúng ta sẽ tính là chúng ta điều chỉnh vào ai, đối tượng nào và tỷ lệ điều chỉnh tối đa của thuế thu nhập cá nhân là bao nhiêu.
Thì lúc đó mới thiết kế ra những cái bậc thuế hợp lý.
Ví dụ như tôi nói giảm xuống là 5 bậc đúng không ạ?
Nhưng thuế suất vấn đề 35% thì như vậy tỷ lệ điều tiết sẽ là cao hơn hiện nay.
Và nếu như cắt cụt đi chỉ đến 5 bậc thôi, thuế suất chỉ còn 25 thôi, không còn 30, 35 nữa thì nó lại khác.
Vậy thì điều tiết kiểu gì?
Là năm bậc là cắt đi hai bậc trên hoặc là để bậc thuế suất cao nhất và nâng giãn từng bậc.
Và như vậy phải có bàn và đưa ra để rất là kỹ càng trong cái vấn đề xây dựng luật thuế thu nhập cá nhân.
Việc giảm bớt bậc thuế sẽ giải quyết được những bất cập gì hiện nay thưa bà?
Tôi lấy ví dụ hiện nay cái bậc thuế của mình là thuế suất bậc cuối là bậc 7, là trên 80 triệu thì sẽ nộp thuế là 35.
Là chúng ta cắt khúc ra cái đến bậc 5 thì lúc đấy là nó sẽ có tỷ suất là 25% vân.
Nhưng nếu như chúng ta để 5 bậc nhưng vẫn để thuế suất như cũ mà kéo dài ra các bậc thì nó cũng khác.
Còn nếu chúng ta bảo là rút xuống là 5 bậc.
Nhưng vẫn để là gì? Khoảng cách vẫn là 35.
Mà khoảng cách các bậc nó rất dày thì rõ ràng trường hợp có như thế lại là các cái người mà có thu nhập cao lại nộp thuế là còn cao hơn so với bảy bậc hiện nay.
Vì vậy cho nên khi mà thiết kế biểu thuế lũy tính từng phần thì chúng ta phải thiết kế được là cái mức thuế suất tối thiểu và tối đa.
Ví dụ bây giờ chúng ta đang lấy tối đa là 35% thì rõ ràng là cao.
Và quan điểm của chúng tôi thì giữa cái điều tiết về các loại thuế.
Ví dụ thuế thu nhập cá nhân.
Và thuế thu nhập doanh nghiệp cũng là những người kinh doanh.
Thì nên để có cái sự tương đương về điều tiết.
Ví dụ hiện nay thuế thu nhập doanh nghiệp là 20% trên tổng thu nhập chịu thuế đối với các doanh nghiệp.
Vậy thì đối với các cái cá nhân bao gồm có cá nhân từ thu nhập từ tiền lương tiền công đang điều tiết ở cái mức cao nhất là 35%.
Đương nhiên những cái bậc dưới họ sẽ điều tiết dưới.
Nhưng những người có thu nhập cao thì mức điều tiết vẫn là đến trên 30% thì như vậy vẫn là cao.
Cho nên nên xem xét lại.
Cái biểu thuế cao nhất để tính rằng là khi tính lại trong các bậc, ví dụ 5 bậc hoặc 7 bậc chẳng hạn.
Thì sẽ không còn cái thuế suất ở điều tiết quá cao nữa.
Mà nên tương đương bình quân khoảng là 20 hay 2% thì nó hợp lý.
Trên cơ sở đó thì theo bà, việc thiết kế bậc thuế mới cần phải được tính toán như thế nào ạ?
Coi như bắt đầu chúng ta sẽ giảm trừ gia cảnh xong rồi.
Thì còn từ đồng đầu tiên đến 5 triệu thì chúng ta sẽ nộp thuế là.
5%, cái bậc đó nó hơi bị thấp.
Chúng ta nên giãn bậc này, không phải là 5 mà thấp nhất cũng phải là đến 10 triệu hoặc là 15 triệu.
Thì lúc đó chúng ta mới vấn đề là thuế suất là 5%.
Rồi các bậc trên thì nguyên tắc là gì?
Sẽ thu hẹp các cái khoảng cách giữa các bậc.
Ví dụ như từ bậc 1 là đến 15 triệu thì như vậy chúng ta sẽ tính là.
Nhưng bậc 2 từ 15 thì có thể là không từ 0 đến 15 đúng không ạ? Thế thì bậc 2 từ 15 cho có thể là không phải là đến 30 hoặc là đến bao nhiêu đó thì cái tín.
Nhưng thưa bạn là chúng ta khi tính toán ấy.
Ta phải đưa vào một cái công thức để chúng ta tính để đảm bảo là gì?
Những người ở cái mức tỷ lệ thu nhập cao hơn thì sẽ bị điều tiết cao hơn.
Nhưng nếu như chúng ta để dày quá, ví dụ như là đến 15 triệu là 5%.
Nhưng 15 triệu đến 25 triệu là 10%, 25 đến 3 triệu, 35 triệu lại là 20.
Thì rõ ràng là cái đó thay đổi bậc thì lại cũng không có ý nghĩa, đúng không ạ?
Vậy thì đấy, giữa cái khoảng cách giữa từng bậc, khoảng cách về thuế suất và chốt là cái tỷ lệ điều tiết trên tổng thể là bao nhiêu.
Rất là quan trọng.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn bà với những chia sẻ cụ thể vừa rồi ạ.